Thành đoàn Đà Nẵng phối hợp với Sở Y tế thành phố tổ chức lễ meeting hưởng ứng tháng hành động quốc gia phòng chống HIV/AIDS với sự tham gia của hơn 1.000 người.
Với chủ đề Hãy hành động để hướng tới mục tiêu 90 90 90 vào năm 2020, trong tháng hành động năm nay.
Thành phố Đà Nẵng tập trung tăng cường tư vấn cho người có nguy cơ cao thực hành các hành vi an toàn dự phòng lây nhiễm HIV.
Hỗ trợ người nhiễm HIV tiếp cận các dịch vụ hỗ trợ về y tế và tuân thủ điều trị.
Lồng ghép tuyên truyền vào các buổi họp với nhân dân khu phố, phụ nữ, trường học và các ban ngành đoàn thể địa phương.
Tổ chức nói chuyện chuyên đề về phòng chống HIV/AIDS cho học sinh và sinh viên nhằm nâng cao nhận thức của cộng đồng về HIV/AIDS.
Và các biện pháp phòng chống, không phân biệt đối xử với người nhiễm và gia đình của họ, từ đó tích cực tham gia đẩy lùi căn bệnh thế kỷ này.